Thuộc các tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng hay Hà Giang trời chuyển nhiều mây và bắt đầu có những cơn mưa nhỏ.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh sẽ tiếp tục dồn xuống nhưng tốc độ di chuyển khá chậm.
Nên đến khoảng trưa và chiều nay nó mới xuống tới khu vực các tỉnh Nam Đồng Bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Thời tiết toàn khu vực sẽ chuyển sang trạng thái nhiều mây và có mưa dài rác.
Không chỉ gây mưa, không khí lạnh còn khiến cho nền nhiệt tại Bắc Bộ giảm đáng kể.
Hầu hết phổ biến ở ngưỡng hai mươi hai.
Riêng các tỉnh vùng núi phía Bắc do chịu tác động của khí lạnh sớm nên càng về chiều trời càng rét.
Nhiệt độ cao nhất ngày sẽ chỉ từ 18 cho đến 19 độ.
Trưa chiều nay, không khí lạnh mới ảnh hưởng tới vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Nên phải đến chiều và đêm nay không khí lạnh mới ảnh hưởng tới miền Trung.
Còn trước đó, khoảng thời gian từ giờ cho đến chiều, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn là mưa ít, hứng nắng về chiều và nhiệt độ phổ biến là 26 28 độ.
Đến đêm khi có tác động của không khí lạnh, trời chuyển mưa và nhiệt độ toàn vùng giảm xuống dưới 21 độ.
Thậm chí ba tỉnh là Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, nhiệt độ giảm xuống dưới 19 độ và trời chuyển rét trở lại.
Nằm về phía nam, trong ngày hôm nay, thời tiết tại khu vực Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Và hầu hết ít có sự biến đổi, trời có nắng mạnh về trưa vào chiều.
Nên tại đây nhiệt độ vẫn cao, phổ biến là từ 26 cho đến 29 độ.
Khu vực có thời tiết ổn định nhất trên cả nước trong ngày hôm nay vẫn tiếp tục là các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ.
Với trạng thái ít mưa, ban ngày có nắng và nhiệt độ tiếp tục tăng cao về trưa và chiều.
Trên biển, dưới tác động của không khí lạnh, từ trưa vào chiều nay.
Gió trên vịnh Bắc Bộ sẽ mạnh dần lên cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7 và biển động.
Riêng phía bắc khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển phía bắc huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc cấp 6, cấp 7, giật cấp 8 nên sóng biển cao từ 3 đến 4 mét và biển động mạnh.
Với khu vực huyện đảo Trường Sa tiếp tục có những cơn mưa rào rải rác và có nơi có rông ở phần phía nam.
Làm cho tầm nhìn xa bị suy giảm xuống dưới 10 km, kèm theo nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.